Công an tỉnh Quảng Nam đã liên tục phục kích, phát hiện nhiều vụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Với hàng trăm đối tượng dương tính với chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh karaoke tại Quảng Nam.
Và chỉ tính riêng từ tháng 8 đến tháng 10, công an đã phát hiện ra 21 tụ điểm với hơn 170 đối tượng.
Ở các quán karaoke, vũ trường, cơ sở lưu trú có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Mới đây, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam cùng công an thị xã Điện Bàn.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Diễm Linh ở thị xã Điện Bàn. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 68 thanh niên.
Gồm 15 nữ, 53 nam dương tính với chất ma túy.
Trước đó ngày 22 tháng 9, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Paradise.
Phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ, qua đó phát hiện 28 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Đội nghiệp vụ và tăng cường công tác nắm tình hình và cái hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
có điều kiện tốt hơn
Có điều kiện về an ninh trật tự, huy động lực lượng, sử dụng công cụ hỗ trợ.
Và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Góp phần làm giảm cái tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh trong cái thời gian đấy.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện bắt giữ 111 vụ với 147 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hơn 450 đối tượng sử dụng.
Phép chất ma túy. Riêng trong tháng 8, tháng 9 và tháng 10 năm 2019, lực lượng công an đã phát hiện.
Tụ điểm với hơn 170 đối tượng ở các quán karaoke, vũ trường, các cơ sở lưu trú có hành vi.
Sử dụng trái phép chất ma túy, qua đó đã phát hiện 19 vụ với hơn 100 đối tượng dương tính với ma túy.
Đây là một hồi chuông cảnh báo đối với các bạn trẻ không nên thử, không nên sử dụng trái phép chất ma túy.
Bởi vì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe, đến tâm lý và đến vấn đề nòi giống. Cho nên là đây.
Cũng là cái cảnh báo chung trong công tác đấu tranh xử lý cái vi phạm trên lĩnh vực này.
Các tụ điểm cơ sở kinh doanh ngành nghề có đủ điều kiện là nơi tội phạm và tệ nạn ma túy thường.
Lợi dụng hoạt động. Vì thế, việc kiểm tra xử lý các cơ sở kinh doanh phải được quan tâm thường xuyên.
Nhằm ngăn ngừa, đấu tranh với những vi phạm trên lĩnh vực này.
Đồng thời cần tiếp tục nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự nói chung và quản.
Lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự nói riêng.